Liệu da đầu có can đảm như bạn? Thách thức ngay!
Không phát hiện gàu vì có công thức sạch gàu tốt nhất của Clear.
Gấp 10 lần siêu vitamin giúp đánh bay gầu và nhờn ngứa hiệu quả.
10 lần sức mạnh, Clear đánh bay gầu và nhờn ngứa.
An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với phần thời lượng dành cho bản tin 113 online.
Biên tập viên Linh Chi sẽ chuyển đến quý vị nội dung chi tiết ngay sau đây.
Xin mời chị Linh Chi ạ.
Vâng ạ, xin chào và cảm ơn chị Mỹ Hạnh và Thu Hương.
Xin kính chào quý vị khán giả của bản tin 113 online.
Thưa quý vị, vào chiều qua tại Hà Nội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Người phát ngôn của Chính phủ Trần Văn Sơn đã chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2024.
Tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Đã thông tin làm rõ một số vấn đề dư luận quan tâm.
Thông tin nóng tại họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết liên quan đến vụ án xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch xuyên Việt Oi.
Ngày 3 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thi hành quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam.
Đối với Trần Duy Đông, Phó Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương về tội nhận hối lộ.
Đinh Tiến Dũng, kế toán trưởng công ty Xuyên Việt Oi và Nguyễn Tấn Long, trưởng phòng kinh doanh công ty Xuyên Việt Oi về tội đưa hối lộ.
Đây là kết quả mở rộng điều tra vụ án công ty Xuyên Việt Oi.
Tại buổi họp báo, trả lời về tiến độ điều tra vụ án xảy ra tại tập đoàn Phúc Sơn, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Bộ Công an sẽ tiếp tục tiến hành điều tra theo kế hoạch, mở rộng vụ án. Hiện nay là cơ quan điều tra đã thu hồi là 55 tỷ đồng và 1,6 triệu đô la do các cái bị can đã nộp lại. Và cái thứ hai là đang.

Thông tin sai sự thật trên mạng xã hội về ông Dương Công Minh, Chủ tịch Ngân hàng Sacombank đã gây ảnh hưởng xấu cho thị trường chứng khoán khi có tình trạng bán tháo cổ phiếu.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết hành vi thông tin sai sự thật sẽ bị điều chỉnh bởi Luật An ninh mạng, Bộ luật hình sự, Bộ luật dân sự và các luật quy định liên quan.

trung tướng tô ân sô cho biết hành vi thông tin sai sự thật sẽ bị điều chỉnh bởi luật an ninh mạng bộ luật hình sự bộ luật hình sự và các luật quy định liên quan
Quý 1 và tháng 3 vừa qua diễn ra phức tạp, các loại tội phạm mạng gia tăng các cuộc tấn công mạng để đánh cắp thông tin, lừa đảo.
Trong quý 1 thì Bộ Công an đã phát hiện hơn 20 triệu cảnh báo các hoạt động tấn công mạng, tăng 33% so với cùng kỳ năm trước.
Và riêng trong tháng 3 thì phát hiện hơn 7 triệu cảnh báo, tăng 6% so với tháng 2 năm 2024.
Cho nên hiện nay là cái thời gian vừa qua đấy, hệ thống mạng của nhiều cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp thì bị tấn công đánh cắp dữ liệu, làm thay đổi giao diện hay cướp quyền quản trị.
Tội phạm lợi dụng không gian mạng để hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc thì cũng gia tăng.
Trong tháng 3 thì riêng Cục Cảnh sát Hình sự C02 đã khởi tố 42 vụ với 252 đối tượng với số tiền đánh bạc lên hàng trăm tỷ đồng, đánh bạc qua mạng.
Thế còn cái lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng cũng xảy ra cũng tương đối lớn.
Xảy ra là 605 vụ, đã bắt giữ là 377 đối tượng, số tiền các nạn nhân bị chiếm đoạt là khoảng hơn 100 tỷ đồng.
Qua các vụ việc, Bộ Công an đề nghị các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp tăng cường đảm bảo an ninh hệ thống mạng.
Mong muốn người dân tham gia tố giác tội phạm, không tin, không nghe, không làm theo những hướng dẫn quá chi tiết qua điện thoại để tránh bị lừa đảo.
Tại buổi họp báo.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn đã thông báo một số nội dung của phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 3 diễn ra cùng ngày.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tiếp tục diễn biến về phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Vào ngày 3 tháng 4, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh khẳng định.
Qua quá trình điều tra, phiên tòa đã làm sáng tỏ vụ án một cách khách quan toàn diện.
Trên cơ sở đó, Viện Kiểm sát đã thay đổi đề nghị mức hình phạt đối với 22 trong tổng số 86 bị cáo theo hướng thấp hơn.
So với bản luận tội đã công bố vào ngày 19 tháng 3 vừa qua.
Bị cáo Trương Mỹ Lan không được nhắc tới trong đề nghị này.
Đồng nghĩa với việc giữ nguyên quan điểm đề nghị mức án tử hình của Viện Kiểm sát.
Cũng tại phiên tòa, Trương Mỹ Lan xin tòa xem xét miễn trách nhiệm hình sự cho chồng.
Cháu gái và giảm nhẹ hình phạt cho một số bị cáo.
Dù phải đối mặt với án tử nhưng bị cáo và gia đình cam kết sẽ khắc phục hoàn toàn hậu quả của vụ án.
Vào ngày hôm nay 4 tháng 4, phiên tòa tiếp tục với phần lời nói sau cùng của các bị cáo còn lại.
Sau 2 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt các bị cáo Đào Công Phú quê tỉnh Thái Bình 14 năm tù.
Vũ Việt Hưng quê tỉnh Thanh Hóa 12 năm tù và Nguyễn Trí Thanh quê tỉnh Quảng Ninh 9 năm tù cùng về tội buôn lậu.
Theo cáo trạng, để nhập khẩu dược liệu về Việt Nam.
Phú đã liên hệ với các đối tượng tại Trung Quốc và nhờ người đứng tên thành lập công ty Ngọc Sơn.
Mặc dù biết công ty chưa được cấp phép để nhập khẩu dược liệu.
Nhưng tháng 6 năm 2020, Phú vẫn sử dụng tư cách pháp nhân công ty để nhập khẩu hơn 10 tấn dược liệu thô.
Trị giá gần 13 tỷ đồng qua cảng Đà Nẵng.
Để thông quan lô hàng, Phú thuê Thanh làm các thủ tục hải quan.
Trong đó có việc tham gia mở đóng siêu, lấy mẫu.
Cùng với Vũ Việt Hưng là kiểm dịch viên Tri cục Kiểm dịch thực vật vùng 3.
Mặc dù biết rõ lô hàng nhưng Hưng vẫn đồng ý bao che cho Phú.
Và lập hồ sơ để đề nghị lãnh đạo tri cục cấp giấy chứng nhận đạt yêu cầu kiểm dịch thực vật.
và an toàn thực phẩm cho lô hàng.
Ngay sau đó, tất cả đã bị lực lượng hải quan Đà Nẵng phát hiện.
Tại tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Ra bán xe máy giá rẻ trên mạng xã hội nhưng thực tế là để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Các thủ đoạn của Nguyễn Văn Quân, Nguyễn Quang Dương và Ngô Ngọc Đông.
Cùng chú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Giang đấu tranh làm rõ.
Do không có việc làm ổn định nên cuối năm 2023, ba đối tượng lên mạng tải hình ảnh các dòng xe máy phổ biến.
Trên thị trường, đăng lên các hội nhóm Facebook chạy quảng cáo với nội dung.
Bán xe máy không giấy tờ giá rẻ, giao hàng tận nơi.
Khi có khách mua xe, các đối tượng yêu cầu khách chuyển tiền đặt cọc, sau đó thay nhau đóng vai người giao hàng.
Liên tục gọi điện cho bị hại thông báo về tiến độ vận chuyển đơn hàng, yêu cầu khách hàng thanh toán.
Bằng cách là mua và chuyển mã thẻ điện thoại cho các đối tượng.
Sau khi nhận được mã thẻ điện thoại, các đối tượng bán mã thẻ lấy tiền rồi chuyển về tài khoản.
Ngân hàng cá nhân, chặn liên lạc với người mua và chiếm đoạt toàn bộ số tiền đã nhận.
Tổng số tiền các đối tượng đã lừa đảo và chiếm đoạt cho tới ngày bị bắt lên tới hàng trăm triệu đồng.
Lực lượng biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã điều tra làm rõ hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Của đối tượng Nguyễn Huy Cường, trú tại thành phố Bà Rịa, thu giữ tăng vật là 0,5 kg ma túy đá.
Vào ngày 2 tháng 4, khi phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn đang di chuyển trên đường.
Ở phường 11, thành phố Vũng Tàu, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chủ trì phối hợp cùng đồn biên phòng Chí Linh và phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiến hành bắt quả tang đối tượng.
Nguyễn Huy Cường, trú tại thành phố Bà Rịa, đang có hành vi tàng trữ một túi ni lông.
Bên trong có chứa chất kết tinh không màu trong suốt là ma túy tổng hợp dạng đá.
Có khối lượng khoảng 0,5 kg. Ngoài số ma túy trên, cơ quan công an còn thu giữ phương tiện.
Là xe máy, một cân tiểu ly và 3 triệu đồng.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, trong khi lực lượng chức năng đánh mạnh vào các đường dây tội phạm.
Ma túy trên tuyến đường bộ, đường hàng không thì các đối tượng đã chuyển sang hoạt động.
Trên tuyến đường biển, Việt Nam có bờ biển trải dài trên 3.260 km với 44 cảng nước sâu.
Đây chính là các yếu tố để các đối tượng tội phạm lợi dụng để vận chuyển ma túy.
Từ vùng tam sắc vàng đi các nước thứ ba tiêu thụ. Đáng chú ý trong.
Vừa qua, lực lượng chức năng liên tiếp nhận được tin trình báo của người dân.
Về việc phát hiện các gói nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển.
Trong đó tính riêng từ đầu năm 2024 đến nay, số vụ việc và số lượng ma túy thu giữ được.
Ngày càng lớn. Những diễn biến này đang đặt ra thách thức cho lực lượng chức năng.
Trong công tác đấu tranh phòng ngừa và ngăn chặn.
Ngày 1 tháng 4, tại bãi tắm Đồi Dương, La Di, tỉnh Bình Thuận, người dân phát hiện.
Một túi xách có 25 gói nhỏ, tổng cộng có khoảng 25 kg ma túy.
Trôi giạt vào bờ. Trước đó, ở Vũng Tàu, phát hiện và thu giữ 42 gói.
Tương ứng với 42 kg ma túy. Còn tại Tiền Giang, trong 3 ngày.
29 đến 31 tháng 3 năm 2024, tại khu vực biển Gò Công, người dân đã phát hiện.
Và nhặt tổng cộng 84 gói hình chữ nhật, mỗi gói có trọng lượng khoảng 1 kg.
Trước đó, đầu tháng 1 năm 2024, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi.
Phát hiện gần 300 kg ma túy cocaine trôi giạt vào bờ biển.
Theo kết quả điều tra của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, trong các gói ma túy trôi giạt trên biển có gắn các thiết bị định vị. Trong cái thời.
phát hiện gần ba trăm linh kg ma túy trong các gói ma túy trôi giạt trên biển
So với các loại ma túy mà thường các đối.

trước đó lực lượng chức năng tỉnh quảng ngãi
Khác sẽ đến trục vớt và mang đi tiêu thụ. Đây là một cái phương thức thủ đoạn rất mới của các.
trước đó lực lượng chức năng tỉnh quảng ngãi
phát hiện gần ba trăm linh kg ma túy cocaine trôi giạt vào bờ biển
trước đó lực lượng chức năng tỉnh quảng ngãi
Bạn cho biết có bao tải nghi là ma túy ngoài bờ biển, Tuấn đã đem số hàng này về nhà.
trước đó lực lượng chức năng tỉnh quảng ngãi
phát hiện gần ba trăm linh kg ma túy cocaine trôi giạt vào bờ biển
trước đó lực lượng chức năng tỉnh quảng ngãi
Có một số người dân thiếu hiểu biết hoặc là hám lợi đã khi phát hiện ma túy đã tự ý cất giấu mang mua bán.
Đây là một cái hành động là vi phạm pháp luật và vi phạm pháp luật hình sự đặc biệt nghiêm trọng.
Do vậy, đề nghị là người dân, một là phải nâng cao cái ý thức trách nhiệm của công dân.
Nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật.
Khi phát hiện được những chất, những gói nghi là ma túy nên nhanh chóng báo cho các cơ quan chức năng.
Và giao nộp cho các cơ quan chức năng như công an, bộ đội biên phòng, rồi chính quyền địa phương ở nơi gần nhất.
Trước những diễn biến của tội phạm ma túy trên tuyến đường biển, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Các địa phương có biển cần tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật.
Về phòng chống ma túy, về các diễn biến của tội phạm ma túy trên tuyến đường biển.
Trong những năm vừa qua thì Ủy ban xã đã thường xuyên để phối hợp với đồn biên phòng Ngư Thủy.
Để cái tuần tra kiểm soát trên biển, đặc biệt là khi phát hiện các cái vật thể lạ trôi dạt vào bờ trong.
Vừa rồi thì Ủy ban xã cũng đã là phối hợp với đồn để là phát hiện và xử lý 20 cái bánh ghi là vật thể lạ.
Nhưng mà qua thì việc kiểm tra nghiên cứu thì.
Chứng minh được là đó là cái hàng cấm chất ma túy.
Cơ quan chức năng nhận định tình hình tội phạm ma túy trên tuyến biển trong thời gian tới.
Tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Do vậy, người dân, đặc biệt với các ngư dân đánh bắt hải sản trên biển.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác, tránh để tội phạm lợi dụng vào các hoạt động phạm tội.
Cần báo ngay cho cơ quan chức năng khi phát hiện dấu hiệu nghi vấn.
Hay những gói hàng lạ trôi giạt trên biển.
Tiếp tục các thông tin khác.
Mặc dù không có mâu thuẫn, thậm chí là không quen biết.
Các đối tượng đã lao và chém nạn nhân trọng thương rồi bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã tạm giữ hình sự Nguyễn Hữu Nghĩa, trú tại thành phố Long Xuyên.
Và Nguyễn Văn Phú, chú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Vì hành vi gây dối trật tự công cộng.
Vào tối ngày 2 tháng 4, Nghĩa cùng Phú và nhóm bạn điều khiển xe mô tô.
Mang theo nhiều hung khí rủ nhau đi tìm chém nhóm thanh thiếu niên ở thành phố Long Xuyên.
Cả nhóm chạy xe đi tìm nhưng không gặp.
Trên đường quay về, thấy Nguyễn Trọng Đức trú tại thành phố Long Xuyên.
Điều khiển xe mô tô trên đường.
Nghĩa đã chặn đầu xe dùng dao chém nhiều nhát vào người Đức.
Lúc này các đối tượng trong nhóm của Nghĩa cùng đến dùng hung khí xông.
Và chém Đức rồi sau đó lên xe tẩu thoát.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên phối hợp với công an.
Phường Mỹ Hòa nhanh chóng truy xét bắt giữ Nghĩa và Phú, đồng thời tiếp tục điều tra xác minh truy.
Tìm các đối tượng có liên quan. Một vụ việc tương tự cũng xảy ra tại tỉnh Đắk Lắk.
Lê Văn Quyết, trú tại huyện Chư Mở Ga, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi giết người.
Và nạn nhân trong vụ việc này cũng không hề có mâu thuẫn gì với đối tượng.
Theo điều tra ban đầu, vào tối ngày 27 tháng 12 năm 2023.
Sau khi đã uống rượu bia, Quyết đến một quán pizza để chơi.
Tại đây Quyết đã dùng súng bắn vào cổ anh Lưu Hùng, chú cùng xã.
Rất may anh Hùng được đưa đi bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tổng tỷ lệ thương tật là 40.
Đến ngày 31 tháng 12 năm 2023, Quyết đến công an huyện Chư Mờ Ga đầu thú.
Việc anh Hùng không chết là nằm ngoài ý thức chủ quan của Quyết.
Do đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam Quyết.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Chế tạo, sản xuất, mua bán, vận chuyển và tàng trữ trái phép vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ có tính sát thương cao là hành vi vi phạm pháp luật.
Đã và đang bị lực lượng công an đấu tranh xử lý quyết liệt.
Cùng với lực lượng công an cả nước, công an tỉnh Thanh Hóa đã đấu tranh.
Khám phá nhiều chuyên án vụ án, bắt xử lý nhiều đối tượng có liên quan.
Đây là hơn 2.000 dao, kiếm, mã tấu và các loại vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Mà phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa và công an huyện Hậu Lộc.
Đã phối hợp bắt giữ.
Từ những tài liệu thu thập được, lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng.
Gồm Trịnh Tuấn Linh, Vũ Hoài Nam, La Văn Chính và Vũ Văn Đức cùng chú huyện Hậu Lộc.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Trần Du, chú huyện Hà Trung, vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa.
Bắt giữ ngày 21 tháng 2 năm 2024.
Đây là đối tượng cầm đầu đường dây chế tạo, sản xuất, mua bán, tàng trữ vũ khí quân dụng.
Liên tỉnh với quy mô lớn.
Quá trình đấu tranh triệt xóa đường dây này, lực lượng công an đã thu giữ một số lượng lớn vũ khí.
Gồm 15 khẩu súng ngắn, một súng bút tự chế, 13 quả lựu đạn và quả nổ tự chế, hàng nghìn viên đạn, đầu đạn, vỏ đạn cùng các linh kiện, hóa chất để chế tạo vũ khí. Giữa đối tượng hình sự và đối tượng ma túy có mối quan hệ.
hàng nghìn viên đạn đầu đạn vỏ đạn cùng các linh kiện hóa chất để chế tạo vũ khí
Chúng tôi mới bắt giữ trọn đường dây này gồm 4 đối tượng.
Cái việc phá thành công chuyên án này thì cũng góp phần là cắt đứt cái nguồn cung cấp cái vũ khí vật liệu nổ.
Cho các đối tượng trong các băng nhóm tội phạm hình sự.
Các đường dây ma túy trên địa bàn thì cũng được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Thời gian qua, trên mạng xã hội, các đối tượng tội phạm đã công khai giao bán nhiều loại vũ khí nguy hiểm.
Các công cụ hỗ trợ và thường được che đậy dưới vỏ bọc vũ khí tự vệ.
Đây là những hành vi vi phạm pháp luật và tiềm ẩn nguy cơ tiếp tay cho tội phạm.
Đối với tội phạm liên quan đến vũ khí vật liệu nổ là có khung hình phạt rất là cao.
Nó được quy định cụ thể trong cái điều 304, 305 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Và được sửa đổi bổ sung năm 2017 là mức khung hình phạt tù cao nhất.
Là có tới đến từ 15 đến 20 năm hoặc là tù chung thân.
Chỉ tính từ tháng 11 năm 2023 đến nay.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã điều tra.
Làm rõ và bắt giữ hơn 60 vụ, gần 100 đối tượng liên quan đến vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, thu giữ hơn 50 khẩu súng các loại.
Hàng trăm vũ khí thô sơ, gần 200.000 viên đạn, vỏ đạn, gần 600 kg thuốc nổ.
Và nhiều linh kiện, máy móc, hóa chất để chế tạo vũ khí.
Cùng với đó, lực lượng công an trong tỉnh đã tiếp tục vận động.
Thu hồi 1.050 khẩu súng các loại, 30 quả mìn, lựu đạn, gần 2.000 vũ khí thô sơ.
Công cụ hỗ trợ, linh kiện vũ khí, hơn 2.300 viên đạn các loại. Qua nhờ làm tốt cái công tác tuyên truyền, công tác vận động, công tác thu hồi vũ khí vật liệu cũng như là công tác đấu tranh triệt xóa đối với những cái hành vi tàng trữ, sử dụng, mua bán vũ khí vật liệu nổ, nên là tình hình mà thanh thiếu niên hoặc các vụ việc xảy ra có sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ trên địa bàn thành phố Thanh Hóa thì giảm hẳn.
Đặc biệt là không có tình trạng sử dụng vũ khí để mà tham gia đánh nhau, gây rối trật tự công cộng.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn những hậu quả có thể xảy ra từ vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, ngoài sự cố gắng nỗ lực của lực lượng công an.
Trong công tác đấu tranh xử lý, cần phải có sự vào cuộc mạnh mẽ, đồng bộ của các cấp, các ngành.
Và quan trọng hơn cả, đó chính là nhận thức và sự tự giác của các tầng lớp nhân dân.
Trong việc chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.